Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 33 năm ngày chiến thắng kế hoạch phản gián CM12.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các vụ cục, lãnh đạo Bộ Công an các đơn vị địa phương.
Và các đồng chí tham gia vào kế hoạch CM12 đã đến dâng hương dâng hoa.
Tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đây là nơi ghi dấu mốc son trói lọi của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.
Cách đây 35 năm, cùng với sự hiệp đồng của các lực lượng vũ trang, sự giúp đỡ của các ban ngành.
Đặc biệt là sự đùm bọc, che chở của nhân dân.
Lực lượng An ninh Nhân dân Việt Nam đã thực hiện thắng lợi trọn vẹn kế hoạch phản gián CM 12.
Làm thất bại âm mưu câu kết, móc nối, thủ trong, ngoài.
Thực hiện kế hoạch tấn công vũ trang trong chiến tranh phá hoại nhiều mặt của các thế lực thù địch và bọn phản động đối với Việt Nam.
Sau 3 năm thực hiện kế hoạch phản gián, đêm 9 tháng 9 năm 1984 là trận đánh cuối cùng tại Hòn Đá Bạc.
Kết thúc toàn bộ kế hoạch, đập tan hoàn toàn tổ chức cách mạng Mặt trận Thống nhất các lực lượng yêu nước, giải phóng miền Việt Nam.
Do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu.
Thu giữ hàng trăm súng các loại, hơn 2 triệu viên đạn với tổng cộng 130 tấn vũ khí, 14 tấn tiền giả.
Bóc gỡ hơn 10 tổ chức phản động trong nước.
Một trong những yếu tố quan trọng góp phần làm nên chiến thắng của kế hoạch phản gián.
C12 phải kể đến là sự phối hợp, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân huyện Trần Văn Thời nói riêng.
Và nhân dân tỉnh Cà Mau nói chung.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án, nhiều gia đình đã nhường nhà ở, nhường đất vườn cho ban chuyên án sử dụng để câu nhử địch.
Người dân là tai mắt giúp lực lượng an ninh nắm chắc tình hình để đánh thắng địch.
Với chiến công to lớn, kế hoạch CM12 được Đảng và Nhà nước đánh giá cao và tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Đã có hai đơn vị và ba cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cùng nhiều huân chương, bằng khen các loại.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia kế hoạch CM12 trưởng thành và sau này được giao những trọng trách cao hơn trong lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm hết sức quý báu dành cho không chỉ đối với lực lượng vũ trang.
Mà còn cho thế hệ trẻ mai sau trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Những thành tích, chiến công và sự lớn mạnh trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Được làm nên từ những công lao, những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an.
Qua các thời kỳ cách mạng.
Trong đó, các đồng chí lãnh đạo, cán bộ công an đã trực tiếp tham gia kế hoạch phản gián CM12.
Đã tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Khẳng định sức mạnh đoàn kết, thống nhất, vững vàng trước mọi khó khăn, thử thách.
Sẵn sàng anh dũng hy sinh, cống hiến, yêu thương đồng chí đồng đội của các thế hệ cha anh.
Đây là niềm tự hào, là tấm gương sáng cho những bài học quý báu.
Để các thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an học tập noi theo.
Trước buổi lễ, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã cùng lãnh đạo tỉnh ủy và lãnh đạo các vụ, cục, các đơn vị nghiệp vụ và cán bộ chiến sĩ.
Tham gia trong kế hoạch phản gián cm mười hai.
Đã đến tham quan thắp hương, dâng hoa.
Và có một phút mặc niệm trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà tưởng niệm Hồ Chí Minh, tại khu di tích lịch sử quốc gia Hòn Đá Bạc.